Trong khi đó, tỉnh Cao Bằng vừa tiếp nhận 369 công dân lao động trở về địa phương từ các ổ dịch tại tỉnh Bắc Giang.
Các công dân được thực hiện thời gian cách ly theo dõi sức khỏe tại khu cách ly tập trung của huyện Thạch An và Quảng Hòa.
Tại khu cách ly của hai huyện Thạch An và Quảng Hòa, việc tiếp nhận công dân được thực hiện theo đúng kế hoạch, thuận lợi và an toàn.
Tất cả các cán bộ nhân viên tham gia thực hiện phải mặc đồ bảo hộ.
Phun khử trùng phương tiện vận chuyển công dân, đồ dùng cá nhân của công dân mang theo.
Công dân tháo bỏ áo bảo hộ và khẩu trang, sát khuẩn tay, sử dụng khẩu trang mới, đo thân nhiệt, lấy mẫu xét nghiệm để sàng lọc trước khi vào khu cách ly tập trung.
Kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên của 369 công dân đều âm tính với virus sars.